Sau hơn 4 ngày nỗ lực tìm kiếm nhưng không có phát hiện mới, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi quyết định rút các tàu ở hiện trường, dừng tìm kiếm thuyền viên mất tích trên biển.
Thông tin này đã được Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi xác nhận vào ngày 28 tháng 4.
Theo Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi, cơ quan chức năng cũng như lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh quyết định dừng việc tìm kiếm vì đã hơn 4 ngày trôi qua, dù đã huy động tối đa tàu thuyền, nhân lực mở rộng các vùng tìm kiếm, nhưng không có kết quả khả thi.
Vị này thông tin thêm, mặc dù dừng việc tìm kiếm, nhưng trước mắt, đơn vị vẫn chỉ đạo tàu cứu hộ của Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Quay về đảo Lý Sơn đời cơ, từ nghiệp vụ của ngành hàng hải tạm hiểu là vị trí tạm dừng để đợi lệnh, chờ cơ hội xuất phát, sẵn sàng ứng phó khi có diễn biến mới.
Trước đó khoảng 4 giờ ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh kéo theo xà lan LA 06883 đi từ cảng Kỳ Hà, Quảng Nam ra đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Khi cách đảo Lý Sơn khoảng 3 hải lý, sự cố xảy ra khiến tàu kéo bị chìm và xà lan lật.
Khiến nhiều người đi trên tàu gặp nạn.
Sau 3 ngày tìm kiếm, lực lượng cứu nạn tìm thấy 4 nạn nhân.
Tuy nhiên, qua xác định danh tính bốn người tử vong, cơ quan chức năng phát hiện cả bốn người này không có trong danh sách thuyền viên xuất bến.
Danh sách thuyền viên xuất bến được đơn vị thuê tàu trình báo với cơ quan chức năng gồm 5 người khác tới nay vẫn mất liên lạc.
Chiều ngày 23 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Lực lượng chức năng đang tiến hành đưa ba ngư dân Trần Văn Tê, Hoàng Văn N và Hoàng Văn Tê, trú cùng xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương về quê an táng.
Ba ngư dân này được tìm thấy sau 2 ngày mất tích trên biển.
Ngư dân còn lại là anh Hoàng Văn S, chủ tàu cá, đang được lực lượng thợ lặn cùng các ngành chức năng nỗ lực tìm kiếm.
Ông Hoàng Văn Do, chú ruột anh S thông tin gia đình đang thuê 8 thợ lặn và 2 xuồng máy cùng một số phương tiện thuyền bè khác tiếp tục tìm kiếm tại khu vực chiếc tàu bị chìm.
Ông Do cho biết thêm, qua thông tin từ các thợ lặn, sau khi tìm được vị trí chiếc tàu, họ tìm hết trong cabin tàu nhưng chỉ thấy 3 người, còn anh S vẫn chưa có tung tích gì.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 21 tháng 4, anh Hoàng Văn S, xã Quảng Nham cùng 7 thuyền viên trên tàu cá số hiệu TH 90088 TS đang khai thác hải sản tại Vịnh Bắc Bộ, bất ngờ gặp lốc xoáy.
Trận lốc xoáy khiến tàu cá bị chìm, 8 ngư dân rơi xuống biển. Đến 8 giờ ngày 22 tháng 4, lực lượng chức năng đã cứu vớt được 4 người.
Bốn ngư dân mất tích gồm Hoàng Văn S, Trần Văn Tê, Hoàng Văn N và Hoàng Văn Tê.
Vẫn còn bàng hoàng thất thần sau khi nhận hung tin, chị Yến cho biết vợ chồng chị có 4 người con.
Hàng ngày anh S làm nghề đánh bắt ngoài biển, còn chị ở nhà nội trợ nuôi các con.
Rạng sáng hôm 21 tháng 4, chị cùng các con đang ngủ ở nhà thì nhận được thông tin tàu cá của gia đình bị chìm, anh S và 3 thuyền viên trên tàu mất tích. Chị Yến cho hay khi
Nhận tin, chị như chết lặng, chiếc tàu mới ra khơi hôm 11 tháng 4, không ngờ lại xảy ra sự cố này.
Theo chị Yến, anh S là ngư dân có thâm niên đi biển đã nhiều năm.
Trước đây anh chủ yếu đi biển thuê cho các chủ tàu khác nhưng thu nhập không đáng kể.
Cách đây 4 năm, vợ chồng chị vay mượn ngân hàng và người thân được 700 triệu đồng để sắm một tàu cá khoảng hơn 2 tỷ đồng.
Sau thời gian hoạt động, đến nay số nợ chưa trả hết thì con tàu bị chìm.
Nói về hoàn cảnh của anh S, ông Hoàng Văn Do sinh năm.
1962, chú ruột anh S cho biết, đến chiều ngày 22 tháng 4.
Gia đình vẫn đang phối hợp cùng chính quyền và các ngành chức năng triển khai phương án tìm kiếm tung tích anh S.
Ông Do cho hay, 8 người đi trên tàu cá đều là người dân sinh sống cùng xã Quảng Nham.
Điều đáng nói, trong số 4 người đang mất tích, có tới 3 người là anh em trong dòng họ.
Gồm anh Hoàng Văn S, Hoàng Văn N và Trần Văn Tê.
Sau khi xảy ra sự việc, gia đình đã kêu gọi vận động bà con, hàng xóm quyên góp tiền.
Để thuê thợ lặn tìm kiếm các nạn nhân.
Ông Do nói, vì hoàn cảnh các cháu đều khó khăn.
Mấy ngày nay, bà con lối xóm đang chung tay kêu gọi đóng góp tiền thuê thợ lặn tìm kiếm các cháu.
Theo ông Do, tính đến trưa ngày 22 tháng 4, ông đã liên hệ được với các thuyền viên may mắn sống sót.
Qua lời kể của các thuyền viên, thời điểm xảy ra lốc xoáy.
Anh S và ba thuyền viên ở trong cabin tàu nên không kịp thoát ra ngoài.
Ông Do buồn rầu chia sẻ, qua lời nói của các thuyền viên.
Gia đình xác định cháu S cùng ba người còn lại khó có hy vọng sống sót.
Đây cũng là lý do gia đình chủ động thuê thợ lặn tìm kiếm.
Theo chị Lê Miền, vợ anh Kiên, tốt nghiệp Đại học Hàng Hải.
Anh Kiên trải qua gần 13 năm đi biển, đã có bằng thuyền trưởng.
Công việc vất vả, lênh đênh sóng nước, lại xa nhà biển biệt.
Nên 4 năm trước anh bỏ nghề, quay sang buôn bán bất động sản cùng em trai vợ.
Cuối năm 2023, công việc kinh doanh không thuận lợi.
Anh lại đầu quân cho công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại.
Và Dịch vụ Hàng hải Hải Phòng, doanh nghiệp chuyên cung ứng thuyền viên cho tàu nước ngoài.
Trước Tết Giáp Thìn một tuần, anh nhận được trên tàu True Confidence.
Chở thép từ Trung Quốc đến Ả Rập Saudi ở vị trí đại phó chỉ sau thuyền trưởng.
Sang đến Trung Quốc nhận hàng, anh Kiên mới được đơn vị vận hành thông báo.
Tàu sẽ đi qua Biển Đỏ, nơi lực lượng Houthi liên tục thực hiện.
Các cuộc tấn công tên lửa và các tàu hàng thương mại qua đây.
Chị Miền cho biết.
Đại phó đã cảnh báo về mối nguy hiểm, nhưng thuyền trưởng Ấn Độ không thay đổi hành trình.
Hôm ngày 13 tháng 2, tàu khởi hành, anh Kiên còn dặn dò chị.
Hàng ngày đọc báo để thông tin lại cho anh về tình hình chiến sự ở Biển Đỏ.
Trong suốt hành trình trên biển, anh Kiên ngày nào cũng nhắn tin trò chuyện với vợ.
Và hai con 6 và 10 tuổi.
Tin cuối cùng anh nhắn cho vợ lúc 23 h 50 phút ngày 5 tháng 3.
Anh sắp qua vùng chiến sự, hy vọng được bình an.
Chị Miền lo lắng đã hồi đáp lại.
Dù thế nào anh cũng phải trở về an toàn với mẹ con em.
Nhưng sáng hôm sau, anh Kiên không trả lời tin nhắn.
Tâm trạng bất an, chị dặn mẹ chồng mua đồ lễ thắp hương.
Cầu cho anh gặp dữ hóa lành.
Khoảng 22 giờ ngày 6 tháng 3, chị Miền nhận được điện thoại.
Từ đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại dịch vụ hàng hải Hải Phòng.
Chị Miên không khỏi bất an khi bên công ty đường đột gọi điện báo.
Muốn đến nhà nói chuyện.
Chị linh tính mách bảo điềm không lành.
Nhưng chị vẫn mong điều tồi tệ nhất.
Không xảy ra. Cũng làm việc cho một hãng tàu biển.
Chị thấu hiểu sự nguy hiểm của nghề này.
Nửa đêm, đại diện công ty đến nhà báo tin dữ.
Đại phó Đặng Duy Kiên cùng hai thuyền viên khác tử nạn.
Trong vụ tàu True Confidence bị lực lượng Houthi tập kích.
Trên vịnh Aden lúc 17 h 20 phút ngày 6 tháng 3.
Tàu True Confidence thuộc sở hữu của công ty hàng hải Liberia True Confidence Shipping.
Mang cờ Barbados và đang do công ty Hy Lạp Third January Maritime vận hành.
Khi cách cảng Aden, Yemen.
Hơn 90 km thì tàu bị trúng tên lửa nên bốc cháy.
Trên tàu có 20 thuyền viên.
Gồm 15 người Philippines, 4 người Việt Nam và một người Ấn Độ.
Bảo vệ có vũ trang trên tàu.
Gồm hai người Sri Lanka và một người Nepal.
Các thuyền viên Việt Nam gồm Đại Phó Kiên.
Máy trưởng Phạm Văn Thành, 39 tuổi, quê Hải Phòng.
Máy 2, Nguyễn Văn Tảo, 36 tuổi, quê Hải Dương.
Máy ba Phùng Văn An, 33 tuổi, quê Thái Bình.
Một nhân chứng kể lại với gia đình chị Miền rằng.
Đại phó Kiên bị bỏng nặng.
Cầm cự được một tiếng mới mất.
Trên tàu có đủ trang thiết bị y tế.
Hoặc máy bay kịp đưa anh vào bờ.
Thì may ra còn hy vọng sống sót.
Được biết, đây là lần đầu tiên ghi nhận thương vong.
Kể từ khi Houthi gia tăng tập kích tàu hàng qua Biển Đỏ.
Để gây sức ép buộc Israel ngừng chiến dịch.
Nhằm vào Hamas, đồng minh của Houthi.
Trong trục kháng chiến chống Tel Aviv ở Trung Đông.
Houthi tuyên bố tập kích chính xác True Confidence.
Và lửa bùng lên trên tàu.
Tàu chiến INS Kolkata của Hải quân Ấn Độ.
Sau đó đã giải cứu các thuyền viên.
Từ tàu True Confidence.
SP Marine thông tin.
Ba thuyền viên Việt Nam cùng thủy thủ đoàn.
Đã được đưa về khách sạn La Lauria Hotel.
Ở thành phố Djibouti.
Thi hài anh Kiên cũng được đưa về thành phố Cảng.
Ở đất nước Đông Phi này.
Một người bạn thân của vợ chồng chị Miền cho biết.
Anh Kiên hiền lành, điềm đạm, yêu thương vợ con.
Vì muốn cải thiện thu nhập.
Chăm lo con cái học hành nên anh quay lại nghề biển.
Người bạn này kể lại, trước khi đi.
Anh Kiên hứa với đứa con út.
Đi xa đến đâu thì cũng trở về.
Dắt tay con vào lớp 1 trong lễ khai giảng.